Thưa quý vị, cơn bão số 4 đi qua để lại hậu quả chưa dứt thì theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Một đợt áp thấp nhiệt đới hiện hoạt động ngoài khơi của Philippines đang di chuyển vào Biển Đông.
Có khả năng mạnh lên thành bão số 5 vào sáng ngày hai tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên phía bắc của đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km.
Giờ, giật cấp 8. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km. Trong khoảng đêm nay sẽ đi vào Biển Đông.
Sau đó có khả năng mạnh thêm. Dự báo đến 19 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 520 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km.

Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Hiện nay thì mưa lớn đang trải trên diện rộng khắp các tỉnh phía Bắc và miền Trung.
Gây ngập úng ở nhiều nơi. Tại tỉnh Quảng Ninh, Yên Bái.
Hàng trăm người dân đã phải sơ tán do ngập lụt cục bộ, nhiều diện tích canh tác cũng bị ngập úng.